Vào chiều ngày 14 tháng 9, một chiếc xe tải chở bia khi đi qua khúc cua hầm chui ngã tư Vũng Tàu.
Theo hướng quốc lộ 51 đi quốc lộ 1A, đoạn phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Thì bất ngờ hàng trăm thùng bia đổ tràn ra đường khiến giao thông qua khu vực này ùn tắc.
Khoảng 15 giờ ngày 14 tháng 9, anh Phan Văn Nguyên, quê Thanh Hóa điều khiển xe tải.
Chở hàng ngàn thùng bia chạy trên quốc lộ 51 xuống hầm chui ngã tư Vũng Tàu về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xuống hầm chui ngã tư Vũng Tàu, xe tải bất ngờ mất thăng bằng nghiêng qua phải.
Áp lực làm hông xe tải bên phải bị bung ra, hàng trăm thùng bia từ thùng xe đổ xuống đường.
Sự cố khiến giao thông trên quốc lộ 51 và hầm chui ngã tư Vũng Tàu ùn tắc kéo dài.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông, đồng thời phối hợp cùng người dân.
Hỗ trợ tài xế thu gom toàn bộ số bia bị đổ tràn ra đường, đưa lên xe an toàn.
Đến khoảng 17 giờ cùng ngày, hiện trường cơ bản đã được giải tỏa, giao thông qua hầm chui.